Kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 là dịp để mỗi người dân và toàn xã hội bày tỏ lòng biết ơn.
Ghi nhận những đóng góp thầm lặng, đầy trách nhiệm của những người khoác trên mình chiếc áo blue trắng.
Đây cũng là dịp lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền các tổ chức đoàn thể địa phương biểu dương những tấm gương sáng.
Trong đội ngũ những người làm công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Dù trong bất kỳ thời kỳ nào, xã hội cũng luôn trân trọng ngành y và tôn vinh những người thầy thuốc.
Do vậy, mỗi người thầy thuốc cần không ngừng nâng cao tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh.
Không ngừng phấn đấu khẳng định vai trò, nhân cách của người cán bộ y tế Việt Nam.
Xứng đáng vị thế là một trong hai người thầy được cả xã hội tôn vinh.
Nâng chất lượng dịch vụ để giữ chân người bệnh là bài viết rất ý nghĩa trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Nhân kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Ước tính mỗi năm người Việt Nam chi khoảng 2 tỷ đô la Mỹ để ra nước ngoài chữa bệnh.
Các địa chỉ mà họ thường tìm đến là Singapore, Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp.
Tuy nhiên, trong số đó nhiều trường hợp phải khăn gói về nước do phác đồ chữa trị khoa học.
Kỹ thuật y khoa như ở Việt Nam nhưng chi phí thì rất khác nhau, một trời một vực.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân khiến người bệnh đi nước ngoài chữa bệnh là hệ thống cơ sở hạ tầng.
Dịch vụ y tế của nước ta còn hạn chế, cần sớm đầu tư để giữ chân người bệnh.
Ngăn chặn tình trạng hành hung thầy thuốc là nhan đề được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, từ năm 2010 đến năm 2017.
Cả nước ghi nhận ít nhất 20 vụ việc nổi cộm làm mất an ninh trật tự, tấn công thầy thuốc trong bệnh viện.
Đối tượng bị tấn công chủ yếu là bác sĩ.
Một trong những nguyên nhân gây mất an ninh trật tự tại bệnh viện là do thiếu sự quan tâm chỉ đạo.
Của các cấp chính quyền và lãnh đạo bệnh viện.
Các biện pháp bảo đảm an ninh nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Các bệnh viện cần bố trí lực lượng để tạo được hành lang an toàn cho khu vực các y, bác sĩ khám chữa bệnh.
Trong đó chú trọng các điểm nóng như khu vực cấp cứu, nơi tiếp đón hay chờ khám.
Tranh cãi quyết liệt quy định nhập khẩu ô tô là bài viết rất đáng quan tâm được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Các vướng mắc trong quy định nhập khẩu ô tô theo Nghị định 116/2017 trở thành vấn đề tranh cãi.
Giữa các nhà sản xuất trong nước, ngoài nước, Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Trong khi nhiều doanh nghiệp FDI tiếp tục bày tỏ quan ngại sâu sắc khi một số quy định đưa ra không tuân thủ thông lệ quốc tế.
Gây ảnh hưởng tiêu cực tới nhập khẩu ô tô, khiến việc nhập khẩu bị đình trệ.
Thì doanh nghiệp trong nước cho rằng họ vẫn đang phải tuân thủ những quy định này từ trước đó rất lâu.
Cho rằng đang có sự khác biệt giữa nhà nhập khẩu và sản xuất trong nước về các quy định liên quan đến giấy chứng nhận.
Đường thử, kiểm tra từng lô.
Đại sứ Mỹ tại Việt Nam.
Daniel G. Kritenbrink đề nghị cần có quy định thống nhất rõ hơn.
ông cũng bày tỏ mong muốn tạm hoãn thi hành nghị định một trăm mười sáu hai nghìn mười bảy
Triển khai tháng công nhân 2018, mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên là bài viết được đăng trên báo Lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đang chỉ đạo các cấp công đoàn tích cực chuẩn bị cho tháng công nhân năm 2015.
Dự kiến diễn ra từ tháng 4 năm 2000.
Theo kế hoạch thì trong năm 2018 thực hiện chủ đề.
Mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên.
Mỗi công đoàn cơ sở chủ động lựa chọn các đối tác để triển khai chương trình phúc lợi.
Và đồng thời đề xuất với người sử dụng lao động tổ chức ít nhất một hoạt động.
Hoặc một mô hình chăm lo lợi ích cho đoàn viên người lao động.
Nội dung các hoạt động trong tháng công nhân năm 2018 cần được cụ thể hóa.
Phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương, đơn vị, cơ sở với đối tượng trung tâm là công nhân, người lao động.
Đảm bảo thiết thực, hiệu quả và tiết kiệm.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ, bài viết Vì sao Bộ Giáo dục và Đào tạo giảm nửa số điểm ưu tiên khu vực.
Có lẽ sẽ thu hút sự quan tâm của các bậc phụ huynh và học sinh tham gia kỳ thi trung học phổ thông.
Và xét tuyển vào cao đẳng đại học năm nay.
Sau gần 15 năm duy trì ổn định mức điểm chênh lệch giữa hai khu vực ưu tiên kế tiếp là 0,5 điểm.
Dự kiến từ năm 2018, mức chênh lệch này giảm xuống chỉ còn 0,25 điểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo thừa nhận dù chính sách ưu tiên có những điểm được điều chỉnh, bổ sung hàng năm.
Nhưng thời gian gần đây đã bộc lộ những hạn chế.
Một chuyên gia tuyển sinh lâu năm của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận định.
Chính sách ưu tiên nhằm đảm bảo công bằng về cơ hội học tập.
Nhưng ở một số trường hợp đã cho thấy sự mất công bằng và không đồng bộ.
Tuy nhiên, bên cạnh điều chỉnh điểm ưu tiên khu vực.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải điều chỉnh việc ra đề thi theo hướng phân hóa tốt hơn.
Tránh tình trạng bùng nổ quá nhiều điểm 9, 10 như năm 2017. Những thông.